Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ một hành khách 31 tuổi, quốc tịch Đài Loan, khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi.
Kaohsiung, Đài Loan từ thành phố Hồ Chí Minh vì hành vi vận chuyển trái phép trang thiết bị quân sự, quân trang, quân dụng qua đường hàng không.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng hải quan và an ninh hàng không Tân Sơn Nhất phối hợp với.
Đội kiểm soát Cục Hải quan Tp Hcm, cơ quan an ninh Bộ Công an tiến hành kiểm tra hành lý của một đối tượng khả nghi.
Và phát hiện số lượng lớn trang thiết bị quân sự mà hành khách này mang theo khi xuất cảnh.
Tang vật bị thu giữ gồm báng súng, vỏ đạn, lựu đạn, máy truyền tin mà người này cất giấu trong hành lý mang theo.
Đây là các mặt hàng cấm xuất khẩu, cấm nhập khẩu theo quy định.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và Trung tâm An ninh hàng không Tân Sơn Nhất đã lập biên bản vi phạm.
Phối hợp với công an cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất và các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra xử lý.